Yên Thịnh và Yên Thượng là hai xã liền kề nằm ở phía tây huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Với thành phần dân cư chủ yếu là người Tày, Kinh, Dao.
Cuộc sống tuy còn vất vả khó khăn nhưng yên bình êm ấm.
Ít ai ngờ cái nhịp sống êm đềm ấy bị phá vỡ vào một ngày mùa hạ năm 2000.
Tai họa giáng xuống nhà ông Trần Văn Việt ở thôn Nà Dài.
Đứa con gái 18 tuổi Trần Thị Tuyết của ông đột ngột biến mất.
Hoảng sợ và nghi ngờ có chuyện chẳng lành xảy ra với đứa con gái yêu thương của mình.
Ông Việt trình báo chính quyền.
Đến lúc đấy, ông mới biết tai họa không chỉ đến với một mình gia đình ông.
Gia đình ông Sơn là em vợ của ông, trú ở thôn Nà Mền, xã Yên Thượng, ngay cạnh.
Cũng lâm vào hoàn cảnh tương tự.
Con gái ông Sơn, Triệu Thị Huệ cũng biến mất khỏi nhà, không tin tức.
Không khí xóm núi trở nên ảm đạm, bất an.
Thông tin về sự mất tích bí ẩn của hai cô gái được gia đình báo lên công an huyện Chợ Đồn.
Sau khi nhận được đơn trình báo thì tôi đã báo cáo lãnh đạo đội, lãnh đạo đơn vị.
Cử các cán bộ phối hợp cùng tôi.
Đi tiến hành điều tra xác minh ghi lời khai ban đầu.
Về những người biết việc, về việc rời khỏi nhà đi của Huệ và Tuyết.
Qua quá trình điều tra thu thập thông tin tài liệu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trợ Đồn xác định.
Đây là vụ việc có dấu hiệu của tội phạm mua bán người thì công an huyện Chợ Đồn đã có công văn và chuyển toàn bộ hồ sơ tài liệu ra phòng PC45 công an tỉnh Bắc Kạn để giải quyết theo thẩm quyền. Trong lúc mọi người đang xôn xao về sự mất tích.